Phạm, bảo đảm an ninh trật tự, vì an ninh Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân. Trước đó vào ngày 25 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã khởi tố 6 bị can về tội vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới. Bước đầu cơ quan điều tra xác định Nguyễn Văn Thắng cùng với đồng phạm đã thành lập nhiều công ty làm thủ tục hồ sơ tạm nhập tái xuất và lợi dụng vận chuyển hàng hóa tiền tệ trái phép qua biên giới. Các đối tượng đã dùng phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi để chuyển số tiền gần 30.000 tỷ đồng từ Việt Nam ra nước ngoài trái phép nhằm che giấu hành vi phạm tội khác. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 14 đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá trên mạng Internet.
Với tổng số tiền cá cược giao dịch được xác định là trên 4.000 tỷ đồng.
Đường dây đánh bạc trên do Võ Văn Hải cầm đầu.
Các đối tượng trong đường dây được phân công phân cấp cụ thể, phân chia nhiệm vụ cho từng thành viên, tổ chức chặt chẽ.
Và phải là người có uy tín, tin cậy, bảo lãnh thì người chơi mới có thể tham gia cá độ.
Cơ quan công an đã thu giữ tăng vật của các đối tượng trên gồm một khẩu súng ngắn.
Ba thẻ ngân hàng các loại, 28 điện thoại di động, 5 máy tính để bàn và máy tính xách tay.
Hơn 350 triệu đồng và hơn 7 trang tài liệu liên quan đến việc cá độ bóng đá.
Từ đầu năm 2019 đến thời điểm bị bắt giữ, tổng các tài khoản những đối tượng này trong đường dây cá độ.
Giao dịch là hơn 80 triệu điểm, tương ứng với trên 4.000 tỷ đồng.
Trong lúc tuần tra ban đêm, công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi đã kịp thời phát hiện.
Và ngăn chặn gần 70 thanh thiếu niên của hai nhóm mang theo hung khí, hẹn nhau.
Tổ tuần tra phát hiện tại thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa, một nhóm thanh thiếu niên khoảng 40 người.
Đi trên nhiều xe máy mang theo hung khí, ngay lập tức truy đuổi.
Cùng lúc này, tổ công an huyện Tư Nghĩa khẩn trương xác minh và biết được một băng nhóm khác.
Cũng mang hung khí đang tập trung tại xã Nghĩa Trung, huyện Tư Nghĩa.
Ngay trong đêm đã bắt được 8 đối tượng và tiếp tục triệu tập 5 đối tượng tham gia.
Cùng với 21 đao tự chế và kiếm các loại, 20 vỏ chai bom xăng.
Xe máy, biển số xe đã được các đối tượng bịt kín bằng khẩu trang.
Trong số các đối tượng trên thì nhiều đối tượng đang bị khởi tố về các tội giết người.
Và cố ý gây thương tích, gây dối trật tự công cộng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn cá nhân, nhóm của Võ Thành Danh.
Huy động cầm đầu có khoảng 27 đối tượng tập trung hẹn đánh nhau với nhóm thanh niên trên.
Ở thành phố Quảng Ngãi do Lê Quang Huy cầm đầu.
Thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản của người dân, hai đối tượng là Trần Văn Thành.
Và Phạm Tuấn Đức vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Liên quan đến vụ việc, Quách Thanh Lam, 28 tuổi, trú tại tỉnh Cà Mau.
Cũng bị ra quyết định khởi tố bắt tạm giam về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Từ cuối tháng 10 đến đầu tháng 11, Thành và Đức đã thực hiện 5 vụ đột nhập trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Tài sản chiếm đoạt gồm hai xe máy và nhiều tài sản khác như máy tính xách tay và điện thoại di động.
Trị giá trên 100 triệu đồng. Tài sản trộm được, Thành đưa cho Lam, nói rõ là xe trộm cắp mà có.
Bán hai xe máy được 7 triệu đồng và cho Lam 1 triệu đồng.
Được biết Trần Văn Thành từng có 3 tiền án, Phạm Tuấn Đức có 1 tiền án và Quách Thanh Lam đã từng bị đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Một lượng lớn rượu và thuốc lá ngoại nhập không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện thu giữ.
Tại số 7 đường Bà Triệu, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, đội 3 phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lạng Sơn.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô đang dừng đỗ do lái xe kiêm chủ hàng là Lê Duy Khánh điều khiển.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe vận chuyển 71 chai rượu các loại và 500 bao thuốc lá nhãn hiệu 3 số 5 nhập lậu do nước ngoài sản xuất.
Tất cả số hàng trên đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, ước tính tổng giá trị lô hàng trên 45 triệu đồng.
Tổ công tác đã tiến hành tạm giữ phương tiện tăng vật, tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.